So với các trang thông tin việc làm đã có mặt trên thị trường, JobNow đã ứng dụng công nghệ để mang tới cho các khách hàng nhiều tính năng nổi bật, khắc phục được những điểm yếu của những trang tuyển dụng sẵn có, như việc tạo cầu nối giúp cho khoảng cách giữa các ứng viên và nhà tuyển dụng được rút ngắn.
Những người có nhu cầu tìm việc có thể gửi thẳng CV của mình đến với nhà tuyển dụng ngay trên website chỉ qua một vài thao tác kích chuột.
Sau khi đăng tải CV của mình, người tìm việc sẽ nhanh chóng nhận được những thông tin về công việc thích hợp qua email, SMS, mobile app mà không cần mất.
Hàng giờ đồng hồ tìm kiếm. Tìm đúng việc, tuyển đúng người, tính năng tự động kết nối của JobNow cho thấy khả năng tinh lọc nhanh nhạy và hiệu quả.
Nền tảng này nó hoạt động theo cơ chế thông minh, tức là cái người mà xin việc chỉ cần đưa một cái tin lên trên trang web hoặc là trên app ấy.
Thì nhà tuyển dụng cũng đưa một thông tin như vậy, thì nó có một tính năng thông minh gọi là tự động kết nối, thì là nó cứ tìm đúng cái công việc cái phù hợp và phù hợp cả về lương, cả về vị trí, địa điểm và đưa lên trước mặt của ứng viên.
Thế ứng viên mà nộp đơn xong thì nhà tuyển dụng cũng nhận được thông tin luôn và hai bên phỏng vấn trực tiếp luôn.
Một trong những yếu tố quyết định tới sự gắn bó của người lao động đối với doanh nghiệp đó là khoảng cách từ nhà tới chỗ làm của họ.
Nắm bắt được yếu tố đó, nền tảng của JobNow sử dụng công nghệ GPS.
Với tính năng định vị, người tìm việc chỉ cần nhập địa chỉ của mình, họ có thể lựa chọn công việc thích hợp tại vị trí địa lý mình mong.
Có một điểm nổi bật nữa tại nền tảng của JobNow, đó là nhà tuyển dụng có thể phỏng vấn ứng viên trực tuyến ngay trên chức năng gọi hình ảnh video call của mobile app trên ứng dụng JobNow.
Không mất thêm thời gian trao đổi qua những phương thức liên lạc truyền thống, không phát sinh thêm những chi phí khác.
Quá trình phỏng vấn trực tuyến tại nền tảng này giúp nhà tuyển dụng khắp nơi trên cả nước tìm được ứng viên phù hợp một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Ngoài những tính năng ưu việt của JobNow giúp nhà tuyển dụng và ứng viên kết nối với nhau dễ dàng hơn, JobNow còn là một trong những đơn vị có thể hỗ trợ các doanh nghiệp tìm được những nhân sự cấp cao chỉ trong thời gian 7 ngày sau khi ký kết hợp đồng.
JobNow có sự khác biệt đó là khi mà ký kết với hợp đồng nhà tuyển dụng thì sau 7 ngày đã có hồ sơ ứng viên dành cho nhà tuyển dụng rồi.
Đây là cái điều mà tất cả nhà tuyển dụng nào đều cần nhất.
Thứ hai là cái hệ thống chăm sóc của JobNow.
Sẽ luôn luôn theo bước chân của khách hàng từ lúc vào tuyển dụng cho đến khi mà kết thúc tuyển dụng, đã tuyển được người đó và sau đó là thời gian bảo hành thì lúc nào JobNow cũng theo chân với khách hàng.
Coi như là JobNow là bộ phận nhân sự của khách hàng. Khách hàng sẽ và có sự cam kết giữa JobNow và khách hàng.
Một nền tảng với nhiều tiện ích, ưu điểm nổi trội là thành quả nỗ lực cố gắng của cả đội ngũ nhân sự.
Từ những ngày đầu thành lập, những thành viên của JobNow đã phải trải qua rất nhiều khó khăn trở ngại trong quá trình khởi nghiệp.
Bên cạnh những khó khăn về vốn, về quản trị, thì việc xây dựng đội ngũ nhân sự là một trong những khó khăn mà nhà sáng lập JobNow phải trải qua.
Cái đội lập trình viên phải tuyển bạn cực giỏi, xong phải xây dựng thì chúng tôi phải để đào tạo các bạn nó.
Thực sự là phải mất 4 năm chúng tôi mới xây dựng một cái đội ngũ lập trình viên được như vậy.
Tức là khi dựng được con người đầu tiên phải có những con người.
Đấy, chúng tôi phải xây dựng xong team về lập trình này, team đội dự án này, rồi team sale, rồi cung ứng.
Thế đấy là những người vận hành.
Cái thứ hai là xây dựng sản phẩm thực sự là nó phải thực sự tâm huyết.
Làm sản phẩm nó phải chạy thật là trơn tru và nuột nà thì người ta tải app về người ta mới dùng.
Sản phẩm không tốt thì người ta sẽ delete đi ngay.
Thế bây giờ tôi xong, thực ra chúng tôi đi được 2/3 chặng đường rồi.
Sản phẩm xong rồi, hệ thống con người set up rồi.
Và đến giai đoạn 3 chúng tăng tốc là gọi vốn để phát triển làm sao cả nước dùng hệ thống của chúng tôi.
Sau khi có đội ngũ nhân sự hoàn chỉnh, sản phẩm hoàn chỉnh.
Thì việc tiếp theo đó là làm thế nào để tạo dựng được niềm tin của các khách hàng vào sản phẩm.
Mà ở đây là tạo được niềm tin từ hai phía người dùng, đó là các ứng viên và các doanh nghiệp.
Đầu tiên họ trải nghiệm, khi họ trải nghiệm họ thích rồi.
Thì mình có thể là dùng và chúng tôi cũng để cho nhà tuyển dụng là dùng miễn phí cũng tương đối lâu.
Thế khi mà họ dùng tốt rồi.
Họ tiếp tục bắt đầu sử dụng chính thức dịch vụ và đồng thời họ cũng sẽ giới thiệu những khách hàng mới.
Thì chúng tôi cũng không đặt ra mục đích là phải phát triển thật nhanh.
Mà vấn đề làm để cho khách hàng nào họ thực sự hài lòng.
Và tất nhiên cũng có những ý kiến họ không hài lòng, thực sự đấy là ý kiến tốt.
Và mình lại nâng cấp sản phẩm, mình lập trình lại, điều chỉnh lại làm sao phù hợp.
Để lúc mà cái số đông người ta thấy là sản phẩm mình thực sự là hữu ích với họ thì mình sẽ phát triển được.
Còn để tạo được niềm tin cho các ứng viên.
JobNow đã có nhiều cố gắng trong việc nâng cao chất lượng của các tin tuyển dụng được đăng tải lên nền tảng.
Đây cũng là những nỗ lực của các thành viên JobNow trong việc bảo vệ quyền lợi của các ứng viên tham gia tìm việc trên nền tảng.
Tất cả các thông tin tuyển dụng đưa lên là 100% nhân viên phải duyệt.
Duyệt kiểm tra nội dung và phù hợp, không vi phạm chính sách hãng đưa.
Ví dụ như thông tin nào còn thiếu, chúng ta phải giúp họ bổ sung hình ảnh.
Nó hấp dẫn ứng viên, rồi kiểm tra cả mã số thuế xem doanh nghiệp có tồn tại không đấy về mặt luật pháp.
Tất nhiên về sau lâu dài đông quá chúng tôi phải dùng cả chương trình AI là trí tuệ nhân tạo để giúp thay người kiểm duyệt nữa.
Vì khi mà bạn tưởng hàng trăm nghìn nhà dụng thì người không duyệt được thì phải dùng trí tuệ nhân tạo.
Nhưng mà tất nhiên về nguyên tắc mình vẫn phải kiểm duyệt nội dung để cho nó tốt thì nó mới vững bền được.
Không chỉ dừng lại ở việc kết nối ứng viên với doanh nghiệp, JobNow còn đi khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Để xây dựng cổng thông tin việc làm cho các tỉnh, các trường đại học.
Dự án JobNow để phát triển cổng thông tin việc làm dành cho các trường đại học và các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Thì hiện tại chúng tôi đã triển khai được xuống các tỉnh là như tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương.
Thì qua quá trình triển khai ở các tỉnh ấy, chúng tôi nhận thấy một điều là các hiệp hội doanh nghiệp ở các tỉnh.
Cũng như là các trung tâm dịch vụ việc làm các tỉnh họ cũng rất là quan tâm.
Bởi vì hiện tại là họ cũng nắm bắt được cái nhu cầu của các cái nhà tuyển dụng cũng như là cái nhu cầu của các ứng viên là tìm việc.
Nhà tuyển dụng thì cần nhân sự.
Trong quá trình họ vận hành cái cổng thông tin việc làm này thì chắc chắn là hiệu quả sẽ rất là tốt.
Bởi vì sẽ giải quyết được công ăn việc làm cho rất nhiều người dân địa phương.
Và cũng giúp đỡ các doanh nghiệp tuyển dụng được những nhân sự như ý.
Để giúp cho doanh nghiệp phát triển, đặc biệt là trong thời đại công nghệ 4.0 hiện nay.
Thì với cái nền tảng của JobNow thì chúng tôi phát triển cổng thông tin việc làm dành cho các tỉnh.
Thì rất được sự ủng hộ của chính quyền các địa phương mà chúng tôi đã triển khai.
Sau khi vượt qua tất cả những khó khăn trở ngại, JobNow đã gặt hái được nhiều thành công nhất định.
Trong đó, các phản hồi tốt đến từ các khách hàng là một trong những động lực lớn nhất.
Khiến cho các thành viên của JobNow vượt qua khó khăn.
Đem lại nhiều giá trị cho cộng đồng.
Qua nền tảng JobNow thì tôi thấy quá trình tìm việc của mình rất là thuận lợi.
Tìm được công việc ưng ý của mình rất là thuận tiện.
So với các nền tảng khác thì tôi đánh giá là nền tảng JobNow là một nền tảng.
Thuận tiện hơn, rất là dễ dàng cho người mới tìm việc.
Tôi thấy đây là một nền tảng tìm việc rất là hữu ích và có nhiều tính năng nổi bật.
Nó có tính năng định vị giúp tôi có thể tìm được một cô.
Việc ở gần nhà và tôi sẽ không phải lo mỗi buổi sáng đi làm.
Tắc đường từ nhà đến nơi làm việc.
Nó có thêm một tính năng nữa là tính năng phỏng vấn trực tuyến.
Tôi sẽ không phải đến trực tiếp công ty để có thể phỏng vấn.
Và có thể ở tại phòng trọ của mình để có thể phỏng vấn trực tiếp với nhà tuyển dụng.
Nền tảng JobNow chúng tôi thấy rất là hay.
Sau khi ký kết hợp đồng với JobNow và cái tuyển dụng và cái chất lượng nhân sự.
Như vừa rồi chúng tôi tuyển dụng được một số nhân sự thì cũng rất là hài lòng.
Vì mình cảm thấy là.
Nó đem lại cái hiệu quả ngay lập tức.
Tức là một đằng là chúng ta mất công đi tìm kiếm.
Rồi là phỏng vấn, rồi là thử thách hay tìm hiểu thông tin về nhân sự.
Nhưng ở đây bên JobNow họ đã làm trước cho tất cả điều đó rồi.
Tức là rà soát trước một bước.
Cho nên nguồn nhân sự rất là ổn định và đồng thời là đem lại chất lượng và phù hợp.
Như vừa rồi vừa qua là các ứng viên khi đến tuyển dụng thì công ty đều là hài lòng.
Và các bạn đã làm việc ở đây rồi.
Có những bạn làm việc trong một thời gian 1 tháng hay 2 tháng thì rất là tốt.
Đấy, và đem lại luôn mình cảm nhận là rất là hài lòng.
Về bí quyết thành công của mình.
Những nhà sáng lập JobNow đều chia sẻ rằng.
Chính sự gắn bó tâm huyết của cả một tập thể.
Cùng nhau phát triển vì mục tiêu chung.
Chính là yếu tố quan trọng nhất để JobNow có được những thành công như ngày hôm nay.
Đến ngày hôm nay mà tôi thực sự là tôi vì cảm ơn.
Những bạn đã đồng hành cùng chúng tôi vào những ngày đầu.
Những nhân sự thực sự là đã cùng chúng tôi vượt qua rất nhiều khó khăn.
Có những bạn là đã từng là giám đốc doanh nghiệp.
Đã làm việc tại rất nhiều công ty lớn.
Nhưng mà khi về với công ty chúng tôi.
Cũng như là cái công việc mà các bạn thấy là rất đáng để là cùng nhau.
Để phát triển.
Cái nền tảng tuyển dụng cấp nào.
Đấy là một cái điều là thực sự là chúng tôi đến ngày nay là cảm thấy là.
Rất là vui mừng và cũng biết ơn các bạn.
Khi tham gia cái lĩnh vực nhân sự này ấy,
Thì tôi cảm thấy là tôi có một chút ý nghĩa cho cộng đồng.
Và mong muốn là giúp các nhà tuyển dụng tìm được những ứng viên thực sự là phù hợp.
Và giúp xã hội làm sao là giảm thiểu được tỷ lệ thất nghiệp.
Bản thân tôi ấy.
Thì cũng đang tham gia ở câu lạc bộ đầu tư và khởi nghiệp của tỉnh Quảng Ninh.
Thì trước đây tôi cũng đã tham gia rất nhiều các cái dự án khởi nghiệp của tỉnh Quảng Ninh.
Và đã từng tham gia cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo của tỉnh Quảng Ninh.
Thì tôi rất là thích những cái dự án mà mang tính sáng tạo, đột phá.
Nghĩa là luôn luôn đi đầu trong một ngành nào đó.
Nghĩa là mình sẽ không bắt chước một mô hình của ai cả.
Mình phải tự tư duy sáng tạo lấy, kể cả cách vận hành.
Cũng giống như cách tạo ra sản phẩm hoặc là cách tiếp cận thị trường.
Không bắt chước mô hình nào hết.
Thì đây là cái lĩnh vực mà tôi rất là thích.
Bởi vì mình không sao chép của ai cả.
Là lúc nào mình cũng phải tư duy để tồn tại, để phát triển.
Và tôi thì cũng đã cống hiến về ở đây được khoảng trên một năm rồi.
Thì tôi tin chắc rằng thời gian tới thì với đội ngũ nhân sự của chúng tôi hiện nay.
Thì chắc chắn là tôi tin chắc rằng JobNow sẽ phát triển được rộng khắp.
Và sẽ đem lại rất nhiều lợi ích cho người dùng.
Là nhà tuyển dụng.
Cũng như là ứng viên.
Trong tương lai, những thành viên của JobNow đều đang cố gắng nỗ lực hơn nữa.
Để mở rộng thị trường, đưa JobNow ra thị trường thế giới.
Chúng tôi cũng muốn là cái nền tảng chúng tôi thiết kế để cho toàn cầu dùng.
Chúng tôi sẽ mở văn phòng nước ngoài để đưa cái nền tảng ra cho thế giới dùng.
Và chúng tôi đây là chính nền tảng gọi là niềm tự hào người Việt phục vụ thế giới.
Để cho cả thế giới dùng.
Và cũng muốn truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ là khởi nghiệp không có tuổi.
Chúng ta sẵn sàng là một doanh nghiệp nhỏ nhưng sản phẩm cả thế giới dùng.
Đấy là cũng như là niềm động viên tự hào cho người Việt chúng ta.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với những công nghệ hiện đại.
Đã làm thay đổi nhiều hoạt động trong xã hội.
Và ngay cả việc tuyển dụng, tìm kiếm việc làm.
Cũng đã được phát triển và thuận tiện hơn nhờ những công nghệ ấy.
Nhanh nhạy trong việc nắm bắt xu hướng phát triển đó.
JobNow thực sự đã tạo ra nhiều giá trị cho lĩnh vực nhân sự.
Góp phần tạo ra nhiều giá trị.